Công trình đường dây 500 kV mạch 3 đi qua các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Với điều kiện địa hình khó khăn, thời tiết khắc nghiệt.
Mặc dù gặp rất là nhiều khó khăn trong công tác thi công cũng như là yêu cầu về mặt tiến độ.
Nhưng mà các công nhân thuộc các đơn vị thi công thì luôn nỗ lực vượt khó.
Để có thể đảm bảo chất lượng cũng như là tiến độ đề ra.
Nằm treo leo giữa đỉnh đồi sườn núi với địa hình hiểm trở của Tây Nguyên.
Hay giữa cánh đồng với đầy bùn nhão của tỉnh Quảng Nam, Đà Nẵng.
Công tác xây dựng hệ thống đường dây 500 kV mạch 3 đang gặp rất nhiều khó khăn.
Với đặc thù hạn chế tối đa ảnh hưởng của người dân.
Trong quá trình xây dựng, các điểm trụ lại nằm cách xa nhau.
Không thể nối thành tuyến dưới mặt đất.
Nên mỗi điểm trụ gần như là một công trình mới cần phải khai phá đối với người công nhân.
Trong khi công trình còn ngổn ngang.
Thì thời gian yêu cầu đóng điện vào giữa năm nay cũng là một áp lực lớn.
Có những cái vị trí mà nhưng mà xe có thể mà vận chuyển được.
Xe lớn thì đỡ, còn nhiều khi không được thì có thể mình phải chuyển qua những cái xe nhỏ.
Xe hoặc là giống như là thủ công, có những xe nhiều khi đôi lúc phải xe máy chở lên.
Hoặc là thậm chí những cái vị trí mà nó có trên đồi núi quá thì có thể là bằng người luôn.
Ở trên cái địa bàn này thì đi qua đồi núi rất là nhiều.
Rừng núi đá đất đá móng thì thi công là đá rất là nhiều.
Còn giờ ruộng, đồng ruộng thì những ngày này thì thời tiết.
Khi đưa vô dựng cột thời tiết rất khắc nghiệt lắm, mà phụ thuộc vào thời tiết thôi.
Là công trình xây dựng theo dọc tuyến đường dây 500 kV mạch 1 và mạch 2.
Đường dây mạch 3 không chỉ gặp khó khăn về vị trí xa hơn, hiểm trở hơn.
Mà còn phải xây dựng ngay dưới các đường dây đang mang điện.
Do đó công tác thi công tại những địa điểm như thế này.
Cũng tạo áp lực không nhỏ lên đội ngũ công nhân và giám sát công trình.
Chúng tôi là vừa đáp ứng được chất lượng, đáp ứng được tiến độ.
Công tác vận hành của đường dây hiện hữu phải đảm bảo.
Đó là cái điều mà chúng tôi rất là khó khăn trong vấn đề giám sát.
Trong cái khu vực đang thi công mà có đang bằng điện như thế này.
Là công trình trọng điểm yêu cầu phải đóng điện đúng thời điểm đã lên kế hoạch.
Để bảo đảm tiến độ thi công, chủ đầu tư đã ưu tiên cung cấp đầy đủ vật tư.
Thiết bị cho các điểm trụ, công trình đã có mặt bằng hoặc hoàn thiện phần móng, nền.
Bên cạnh đó, vận động các đơn vị thi công triển khai các giải pháp đẩy nhanh tiến độ. Đơn vị thi công bây giờ rất là yên tâm vì đã có đầy đủ.
Vật tư thiết bị của chủ đầu tư cấp thì bây giờ gấp rút tiến độ, thì nếu mà cần thiết thì bên đây tiếp tục đẩy gấp đôi nhân công lên để hoàn thành tiến độ theo cái dự án là của cái dốc dốc dốc sở Pleiku. Với tổng số hơn 1.600 vị trí móng cột đi qua địa bàn 9 tỉnh thành phố.
Ngành điện đang phải nỗ lực để vượt qua các vướng mắc từ giải phóng mặt bằng.
Đến công tác thi công xây dựng đường dây.
Tuy chịu nhiều áp lực cả trong quá trình thi công cũng như tiến độ thi công.
Nhưng những đơn vị thi công này vẫn quyết tâm bảo đảm chất lượng.
Và yếu tố an toàn cho người lao động và cả hệ thống công trình.